Tại xã Lương Sơn, huyện Thường Xuân, Công an tỉnh Thanh Hóa cùng ngành chức năng chính quyền địa phương.
Đã tổ chức lễ truy điệu và trao bằng Tổ quốc ghi công cho liệt sĩ Hà Văn Hùng.
Ngày 28 tháng 6 năm 2017, trong chuyến đi công tác học tập kinh nghiệm tại huyện đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Lúc tắm biển, Trung úy Hùng phát hiện một đồng đội trong đoàn công tác bị sóng cuốn ra xa.
Lúc đó dù sóng to gió lớn nhưng Trung úy Hùng bất chấp nguy hiểm, dũng cảm vượt sóng bơi ra tiếp cận.
Đẩy được nạn nhân vào khu vực an toàn.
Sau khi cứu được đồng đội, do đuối sức và đuối nước, Trung úy Hùng bị sóng nhấn chìm, hy sinh ngoài biển.
Trước hành động trên, Thủ tướng Chính phủ đã trao bằng Tổ quốc ghi công cho liệt sĩ Hà Văn Hùng.
Người đã anh dũng hy sinh vì sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.